Sáng nay ngày 29 tháng 10, dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành phiên thảo luận tại hội trường về kết quả thực hiện dự toán.
Ngân sách nhà nước năm 2018, dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2019.
Và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước quốc gia 3 năm 2019-2021, phân bổ nguồn kinh phí còn lại.
Và chi thường xuyên chưa sử dụng hết năm 2017, đánh giá giữa kỳ thực hiện kế hoạch đầu tư công trung hạn.
tài chính quốc gia năm năm giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Thảo luận về tình hình thực hiện đầu tư công trong lĩnh vực môi trường đối với hai vấn đề bảo vệ môi trường.
Và ứng phó với biến đổi khí hậu, đại biểu Nguyễn Tuấn Anh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An cho rằng.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết 120 để thực hiện, tuy nhiên đến nay qua hơn một năm.
Các bộ ban ngành liên quan chưa tham mưu cho chính phủ để ban hành thực hiện chương trình hành động nghị quyết này.
Trong khi đó, tính đến hết tháng 10 năm 2018 mới xử lý được 230 trên 435 cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Như vậy, việc thực hiện kế hoạch xử lý triệt để các cơ sở gây ô nhiễm môi trường theo nghị quyết 1788 qua 5 năm mới đạt được 52.
Đề nghị Chính phủ chỉ đạo bộ ngành liên quan khẩn trương hoàn chỉnh chương trình hành động.
Tổng thể thực hiện nghị quyết 120 về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu. Trong thời gian qua.
Thứ hai là trong thời gian qua chúng ta đã huy động được nhiều nguồn hỗ trợ ODA từ quốc tế cho ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, nguồn lực huy động được chủ yếu hòa chung vào ngân sách để triển khai các hoạt động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Và các hoạt động khác do ngân sách nhà nước còn khó khăn.
Tôi kiến nghị Chính phủ sớm chỉ đạo xây dựng hệ thống tiêu chí phân loại về các hoạt động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Và dần hình thành mục chi riêng cho hoạt động ứng phó với biến đổi khí hậu trong mục lục ngân sách sự nghiệp.
Cho ý kiến đánh giá giữa kỳ kế hoạch đầu tư công trung hạn, đại biểu Nguyễn Trường Giang nhận định.
Việc cân đối ngân sách hàng năm rất khó khăn, tỷ lệ bội chi ngân sách nhà nước còn cao.
Theo báo cáo đánh giá giữa kỳ thực hiện kế hoạch đầu tư công trung hạn thì kế hoạch tài chính 3 năm.
Vốn ngân sách trung ương dự kiến cho đầu tư công là 414,5 nghìn tỷ.
Vốn phân bổ chi tiết là.
9 nghìn tỷ, thiếu khoảng 60 nghìn tỷ.
Do vậy tôi đề nghị phải đánh giá kỹ lưỡng về khả năng nguồn thu.
Nếu có nguồn thu bảo đảm thì mới bố trí được cho các dự án, nếu không thì nên giảm kế hoạch đầu tư công.
Đối với việc phân bổ vốn dự phòng chung của kế hoạch.
Một là tôi đề nghị sử dụng dự phòng chung phải bảo đảm tuân thủ đúng quy định thực hiện.
Theo khoản 3 điều 6 của Nghị quyết 26 của Quốc hội.
Cụ thể là chỉ được sử dụng trong trường hợp nguồn thu ngân sách nhà nước.
Bảo đảm theo kế hoạch và được sử dụng cho các mục tiêu thật sự cần thiết, bất khả kháng, cấp bách.
Hiện nay ở rất nhiều địa phương thì số lượng các dự án dở dang thiếu vốn là rất lớn.
Đó cũng là nỗi trăn trở của nhiều địa phương.
Tuy nhiên, trong bối cảnh nguồn lực khó khăn, nợ công vẫn ở mức cao.
Bội chi lớn, lãi suất ngày một tăng.
Thì bắt buộc chúng ta phải có sự lựa chọn theo hướng tập trung, tránh dàn trải.
Công bằng là nguyên tắc quan trọng đã được đề cập ở hầu hết các nghị quyết.
Về phân bổ ngân sách.
Tuy nhiên, công bằng không có nghĩa là cào bằng.
Có trọng tâm không có nghĩa là chỉ một số các dự án, một số địa phương được chú trọng.
Mà thực sự cần có một trật tự ưu tiên phù hợp với tính cấp thiết tại từng thời điểm.
Có lộ trình thích hợp để dần dần hoàn thành bức tranh đầu tư công trên phạm vi toàn quốc.
Buổi chiều, các đại biểu tiếp tục thảo luận tại hội trường về dự toán ngân sách nhà nước.
Phân bổ ngân sách trung ương năm 2019.
Phân bổ nguồn kinh phí còn lại và chi thường.
Xuyên chưa sử dụng hết năm 2017, đánh giá giữa kỳ thực hiện kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Tài chính quốc gia 5 năm giai đoạn 2016 2020.
Các thành viên chính phủ sẽ giải trình vấn đề đại biểu nêu.